trở lại vụ án tân hoàng minh

chào bán trái phiếu từ tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một
đến tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai
với tổng trị giá mười ba mươi tỷ đồng
của ba công ty con thuộc tập đoàn tân hoàng minh
Lừa đảo. Cho nên là nói gì nói thì cảnh báo thì mình.

Phiếu từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022 với tổng trị giá 10.030 tỷ đồng của ba công ty con thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh. Đến ngày 5 tháng 4, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và 6 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hàng loạt các ngân hàng, công ty chứng khoán.
Đã lên tiếng phủ nhận việc có liên quan đến.
Đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ của công ty.
Thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bằng những khẳng định như.
Không bảo lãnh phát hành.
Không bảo lãnh thanh toán.
Không thực hiện dịch vụ phân phối các lô trái phiếu.
Không thực hiện việc chào bán.
Chuyển nhượng quyền sở hữu trái phiếu thứ cấp.
Còn đối với các trái chủ.
Trước đó, do quá sốt ruột với số tiền bỏ ra mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh.
Nên đã đến trụ sở doanh nghiệp.
Tại phố Quang Trung, Hai Bà Trưng, Hà Nội để hỏi.
Giới phân tích thị trường cho rằng.
Nếu không giải quyết ổn thỏa quyền lợi của trái chủ.
Là tổ chức và cá nhân.
Cùng các chủ thể liên quan như đại lý phát hành.
Công ty tư vấn phát hành.
Sẽ trở thành một điểm nóng phức tạp trên thị trường tài chính.
Theo như những gì mà tiến sĩ chia sẻ là.
Cái vấn đề nó nằm ở chỗ là.
Chúng ta đặt niềm tin rất là lớn vào doanh nghiệp.
Đặc biệt là những cái doanh nghiệp mà có uy tín lớn trên thị trường.
Chẳng hạn như là cái vụ việc Tân Hoàng Minh mới đây.
Thì qua cái vụ việc Tân Hoàng Minh.
Thì người ta lại quan tâm nhiều hơn.
Về trách nhiệm của cả hai bên.
Vậy thì theo như tiến sĩ thì ngân hàng và công ty chứng khoán.
Tham gia vào hoạt động phát hành này.
Có trách nhiệm như thế nào ạ? Ra đó thì.
Nói về công ty chứng khoán á.
Mình hiểu nôm na như thế này.
Công ty chứng khoán á, thì.
Đó là một cái đơn vị mà mình khi mình phát hành.
Cổ phiếu hay trái phiếu gì mình phải qua đó hết.
Bởi vì khi mình phát hành á.
Là mình phải lưu ký chứng khoán.
Gọi là mình phải thực hiện đấu.
Thì tất nhiên là mình không thể nào mình tự làm được.
Thì đó là cái công ty trung gian để họ làm.
Đó là thông lệ của thị trường rồi.
Còn ngân hàng á.
Thực tế thì ngân hàng là như thế này nè.
Cái vai trò của ngân hàng.
Ở một cái mức độ nhất định nhưng mà không bắt buộc.
Thí dụ giờ.
Thí dụ như là.
Có một số ngân hàng họ đứng ra bảo lãnh.
Ví dụ bây giờ tôi muốn đi vay.
Một cái khoản tôi muốn phát hành.
Mà tôi sợ là nhà đầu tư họ không có tin.
Thì

Hợp đồng với ngân hàng.
Tôi nhờ ngân hàng đứng ra bảo lãnh.
Cho tôi cái phản quay này.
Thay vì mình đi sau này á.
Nếu mà tôi mà không có tiền trả cổ đông.
Á. Chạy trái.
Chủ á thì ngân hàng đứng ra trả.
Thì khi mà nếu mà ngân hàng bảo lãnh á.
Thì họ sẽ thẩm định rất là kỹ.
Họ thẩm định rất là kỹ.
Rồi họ mới dám bảo lãnh.
Nhưng mà thường ngân hàng họ cũng rất là hạn chế khi bảo lãnh cái này.
Qua những gì mà tiến sĩ chia sẻ.
Thì rất là nhiều những chuyên gia họ đưa ý kiến là.
Khi mà các nhà đầu tư.
Mà mua trái phiếu á.
Thì nên mua trái phiếu của các doanh nghiệp hàng đầu.
Và rõ ràng Tân Hoàng Minh cũng là một cái doanh nghiệp hàng đầu.
Vậy thì cái câu hỏi đặt ra ở đây.
Có phải là quan trọng vẫn nằm
Ở cái chế tài xử lý và bảo vệ quyền lợi.
Hợp pháp cho nhà đầu tư không, thưa tiến sĩ?
Thị trường trái phiếu nó là một cái thị trường.
Vô cùng quan trọng.
Nó là một cái kênh huy động vốn.
Rất là hiệu quả.
Và nó huy động vốn của tất cả mọi người.
Chứ không chỉ là chúng ta huy động vốn từ ngân hàng.
Cho nên là.
Không vì một vài cái vụ việc.
Như là Tân Hoàng Minh hay là những cái việc gì đó.
Mà chúng ta.
Chúng ta e dè với cái thị trường này.
Cho nên điều quan trọng nhất là qua cái việc này đó.
Thì chúng ta thấy nè.
Là chúng ta còn quản lý nhà nước chưa có chặt.
Từ cái khâu phát hành.
Đến cái khâu sử dụng vốn.
Và các cái bên tham gia kiểm tra chéo với nhau.
Đúng không? Cũng chưa có tốt.
Thì qua cái đợt này.
Chúng ta rút kinh nghiệm.
Chúng ta làm cho nó tốt lên.
Để minh bạch cái thị trường này lên.
Để nó tiếp tục là một cái thị trường của tương lai.
Nó sẽ vừa giúp.
Cho doanh nghiệp huy động vốn.
Giúp cho những người dân họ có vốn ít.
Họ có tiền nhàn rỗi.
Họ cũng có lựa chọn một cái kênh đầu tư.
Nó an toàn.
Nói chung là khi mà chúng ta đầu tư thì chúng ta cũng phải chấp nhận cái rủi ro.
Tuy nhiên thì các hoạt động trái phiếu.
Như những gì tiến sĩ vừa chia sẻ thì đang diễn ra rất là sôi động.
Đúng không ạ?
Vậy thì để tránh những vụ việc như Tân Hoàng Minh.
Theo tiến sĩ thì chúng ta cần phải làm gì?
Để bảo vệ nhà đầu tư.
Thay vì là chỉ đưa ra lời cảnh báo thôi.
Nên có một cái tổ chức trung gian.
Đứng ra thẩm định cái phương án này trước.
Chứ hiện nay là chúng ta chỉ nộp hồ sơ lên trên kia thôi.
Người ta xem á, thẩm định người ta thẩm định hồ sơ.
Chứ không phải thẩm định nội dung.
Cho nên nhiều người cứ nghĩ là đã có thẩm định.
nhưng mà thực tế không phải
cái này người ta thẩm định hồ sơ đây
Cái phương án anh.
Hồ sơ tôi coi là anh có phương án.
Anh có quyết định phê duyệt phương án.
Mà nghe là có quyết định phê duyệt phương án là đã có thẩm định phương án rồi đó.
Thì không phải.
Cái hiện nay là công ty á, họ tự họ phê duyệt cái phương án đó.
Cho nên ý tôi muốn nói là phải có một cái tổ chức trung gian.
Hay là luật pháp quy định.
Một vài cái tổ chức hoạt động trung gian.
Để thẩm định cái phương án đó.
Đó là cái việc đầu tiên mà tôi nghĩ phải rõ.
Cái thứ hai á.
Đó là trong luật thì cũng có quy định là.
Khi anh phát hành thì anh phải có cái báo cáo xếp hạng.
Tín nhiệm tín dụng.
Luật có quy định nha.
Chứ không phải không có nghị định mình có đó.
chứ không phải không có đâu
Mọi người nói không có nhưng thực tế là mình có.
Nhưng mà hiện nay đó nha.
Mình không có công ty nào để đứng ra làm chuyện đó hết.
Không có ai mà không có tổ chức nào đứng ra làm.
Cái chuyện mà đi xếp hạng tín nhiệm tín dụng.
Của mấy cái ông phát hành hết.
Cho nên chúng ta phải nhanh chóng.
Có thể là xã hội hóa trong cái việc thành lập mấy cái tổ chức này.
Hoặc là nhà nước đứng ra thành lập gì đó cũng được.
Nó tùy, nhưng mà phải có một cái tổ chức.
Trung gian nó đứng ra nó xếp hạng.
Ông nào uy tín số 1, số 2, số 3.
Trong từng cái ngành một vậy đó.
Bây giờ tôi không biết ông nào uy tín.
Thì phải có ông nào nói cho tôi biết là ai uy tín chứ.
Giống như mình đi đầu tư vậy đó, thấy không?
Anh nói anh uy tín uy tín.
nhưng mà tôi có biết anh có quy tính không
Bây giờ có cái ông nào chuyên nghiệp đi theo dõi anh.
Anh có uy tín thiệt không?
Thì hiện nay là luật mình có.
Nhưng mà thực tế á, mình không có tổ chức nào làm cái chuyện này.
Thì tôi nghĩ đây là cái việc thứ hai mà chúng ta cần phải bắt tay vào làm.
Cái việc thứ ba là.
Các bên có liên quan á.
Phải tham gia kiểm soát chéo lẫn nhau.
Và thông qua đó nhà nước.
Sẽ biết được cái người phát hành.
Là họ có đủ điều kiện phát hành.
Sử dụng tiền có đúng mục đích hay không.
Thí dụ giờ doanh nghiệp nào làm ăn thì cũng qua hệ thống ngân hàng đúng không?
Nhưng mà riêng cái dòng tiền mà mình lấy.
Mình thu về từ trái phiếu á.
Thì nó phải đảm bảo.
Là nó sử dụng đúng cho mục đích.
Mà mình đã cam kết với trái chủ ban đầu.
Thì tôi nghĩ quản lý nhà nước.
Là phải làm.
Ban hành lại cái khung pháp luật nè.
Vừa phải củng cố lại các cái tổ chức.
Mà có liên quan đến cái công tác phát hành.
Và sử dụng.
Một cách hiệu quả, bài bản.
Thì á, nó sẽ không có những cái vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Dạ vâng ạ.
Xin được cảm ơn tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền rất là nhiều.
Về những chia sẻ vừa rồi ạ.
Thưa quý vị, thời gian qua, Chính phủ đã có chỉ đạo.
Tăng cường công tác quản lý.
Giám sát thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Bảo đảm cho thị trường này phát triển lành mạnh.
Minh bạch và an toàn.
Còn về phía nhà đầu tư.
Dù lãi suất của trái phiếu doanh nghiệp đang được cho là hấp dẫn.
Nhưng trong giai đoạn khó khăn của nền kinh tế.
Thì đây không phải là lúc nhà đầu tư bùng nổ.
Và kiếm lợi nhuận bằng mọi giá.
Mà cần có sự cẩn trọng và chọn lọc.
Để tránh những rủi ro đáng tiếc.
Một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền.
Về những chia sẻ vừa rồi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đồng hành cùng chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị.
Trong tiêu điểm kinh tế tuần sau.